Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau vừa tổng hợp nhanh trong những.
Ngày qua, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và mưa lớn kéo dài, kèm theo lốc xoáy đã làm tốc mái.
Của một nhà dân tại xã An Xuyên, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, chưa thống kê được thiệt hại tài sản.
Sau khi nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi và động viên gia đình bị thiệt.
Hại do lốc xoáy gây ra, đồng thời huy động lực lượng giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả. Từ đầu.
Đến nay, thiên tai xảy ra trên địa bàn tỉnh làm chìm 23 phương tiện, hư hỏng 2 phương tiện, làm.
Chết 6 người, mất tích 4 người, tốc mái 344 căn nhà, sập 93 căn, trong đó có 25 căn sập do sạt lở đất. Sạt.
Lở đất ven sông 4.681 m, tổng thiệt hại về tài sản ước tính là 1.400 tỷ đồng.